Tiếp tục với các tin tức thời sự quan trọng.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ làm việc của đoàn công tác Bộ Công an, sáng nay ngày 31 tháng 3.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo.
Hội nghị giao ban sơ kết 6 tháng triển khai thực hiện phương án số 02 và phương án nghiệp vụ số 3.
Về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến Tây Bắc gồm các tỉnh Điện Biên.
Lai Châu, Lào Cai, Sơn La, Hòa Bình và Yên Bái. Sau.
Sau 6 tháng tổ chức triển khai thực hiện, công an các đơn vị trên tuyến đã chủ động tham mưu cấp ủy.
Chính quyền các cấp thành lập ban chỉ đạo, đồng thời tổ chức triển khai, hướng dẫn, bàn giải pháp.
Và thường xuyên kiểm tra tiến độ thực hiện của cấp cơ sở. 100% công an các tỉnh tuyến Tây Bắc đã.
Chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, địa bàn, đối tượng, mở rộng trinh sát, đồng thời tập trung.
Đấu tranh làm rõ phương thức, thủ đoạn, tuyến đường vận chuyển ma túy nội tỉnh, liên tỉnh và xuyên quốc gia.
Phối hợp với công an nước bạn đấu tranh triệt phá tận gốc các đường dây tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Các tụ điểm tập kết ma túy dọc theo tuyến biên giới cũng như bắt giữ các đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Liên quan đến ma túy lẩn trốn tại Lào. Qua việc thực hiện hiệu quả các biện pháp nghiệp vụ, tập trung phát hiện.
Đấu tranh quyết liệt, triệt đề, không khoan nhượng với các đối tượng phạm tội về ma túy.
Sau tháng thực hiện phương án, các đơn vị đã phát hiện, bắt giữ gần 1.400 vụ với gần 1.800 đối tượng.
Tàng trữ, mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy, tăng vật thu giữ hơn 200 kg heroin, gần 100 kg ma túy tổng hợp.
Gần 2 kg thuốc phiện, trên 1,7 tỷ đồng cùng nhiều vật chứng có liên quan, gần 9.000 m2 diện tích trồng cây thuốc phiện.
Với gần 31.000 cây bị phát hiện và phá nhổ, 28 đối tượng truy nã.
Đó có 6 đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại Lào.
Những con số trên đã phần nào minh chứng cho cuộc chiến không ngừng nghỉ giữa lực lượng công an.
Với sự xảo quyệt, liều lĩnh của tội phạm ma túy, một cuộc chiến luôn nóng rẫy ở tuyến lửa Tây Bắc này.
Tại hội nghị đã có 5 tập thể, 13 cá nhân được khen thưởng vì đã có thành tích xuất sắc trong thực hiện phương án nghiệp vụ.
Về phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm ma túy trên tuyến Tây Bắc, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học cấp bộ Tư tưởng Hồ Chí Minh.
Nền tảng định hướng xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân trong sạch vững mạnh.
Ban tổ chức hội thảo đã nhận được trên 100 bài tham luận của các nhà nghiên cứu.
Nhà khoa học và các đơn vị hoạt động thực tiễn trong công an nhân dân.
Các ý kiến tham luận tại hội thảo đều thống nhất đánh giá cao giá trị, ý nghĩa.
Tầm quan trọng của tư tưởng Hồ Chí Minh.
và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân có giá trị sâu sắc.
Là định hướng, kim chỉ nam cho công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân nói chung.
và lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng.
Đồng thời, các đại biểu cũng tập trung làm rõ kết quả thực tiễn lực lượng cảnh sát nhân dân.
Quán triệt vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh.
Từ đó kiến nghị đề xuất nhiệm vụ giải pháp xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân trong sạch vững mạnh.
đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Hội thảo tư tưởng Hồ Chí Minh, nền tảng định hướng xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân trong sạch vững mạnh.
Có ý nghĩa quan trọng cả về lý luận và thực tiễn.
Nội dung tham luận của các nhà nghiên cứu, nhà khoa học là cơ sở giúp Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an tiếp tục tham mưu đề xuất với Đảng, Nhà nước có chủ trương giải pháp xây dựng lực lượng công an nói chung.
Và xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại như Đại hội 13 của Đảng đã đề ra.
Thưa quý vị, nhằm nâng cao hiệu quả hiệu lực quản lý dân cư và thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an.
Công an thành phố Hải Phòng đã triển khai thí điểm cung cấp dịch vụ công về cư trú trực tuyến trên cổng dịch vụ công quản lý cư trú.
Thuộc hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và theo đó sẽ cung cấp các dịch vụ công về cư trú.
Trên cổng dịch vụ công.
Nói trên nhằm nâng cao hiệu quả, hiệu lực quản lý dân cư, đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Trước đây, khi chưa có dịch vụ công về cư trú trên cổng dịch vụ công quản lý cư trú thuộc hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bà Nguyễn Thị Bé ở phường Ngọc Sơn, quận Kiến An phải đến trụ sở cơ quan công an để đăng ký thông báo lưu trú, khai báo tạm vắng.
Nhưng từ khi tiếp cận và sử dụng dịch vụ này, bà bé và các chủ cơ sở kinh doanh khách sạn, nhà nghỉ, nhà trọ trên địa bàn không cần phải đến trụ sở công an.
Mà chỉ cần ở nhà với chiếc điện thoại smartphone có kết nối internet là có thể khai báo trực tuyến và đăng ký lưu trú cho khách một cách nhanh chóng, thuận tiện.
Nếu mà thực hiện cái dịch vụ này thì phải nói là tiện ích của nó rất lớn. Thứ nhất là tôi cảm thấy là nó giảm thiểu đi rất nhiều những cái thủ tục rườm rà.
Ví dụ như trước đây mà chúng tôi muốn đăng ký cho những người đến trọ như sinh viên hay người đi làm ấy, thì phải lên công an phường trình báo hoặc là hướng dẫn cho các cháu lên công an phường trình báo.
Cho nên thủ tục đi lại nhiều khi mất rất nhiều thời gian. Nhưng mà bây giờ với cái sử dụng cái dịch vụ công này thì chúng tôi ở nhà có thể là sử dụng điện thoại có internet là chúng tôi có thể trực tiếp làm việc với công an phường được.
Tương tự, sau khi được lực lượng công an hướng dẫn.
Chỉ cần một số thao tác đơn giản trên chiếc điện thoại smartphone có kết nối internet.
Chị Lê Thị Thúy Hằng ở quận Lê Trân, Hải Phòng đã có thể đăng ký được tạm trú cho người thân mà không cần đến trụ sở cơ quan công an như trước đây.
Đối với cá nhân tôi cũng là một người mà hiện đang đăng ký tạm trú ở địa bàn này thì tôi thấy cái dịch vụ đó rất là cần thiết.
Bản thân tôi không cần phải đi lại, không mất thời gian nhiều mà chỉ cần ở nhà.
Và có cái thiết bị điện tử kết nối internet như này là tôi có thể là đăng ký tạm trú, cho nên là tôi thấy điều này rất là cần thiết.
Và nhất là trong cái tình hình dịch bệnh Covid đang diễn biến phức tạp như thế này thì điều này là thực sự là thuận tiện cho người dân.
Qua thời gian đầu triển khai thí điểm cho thấy, đa phần người dân hài lòng khi sử dụng dịch vụ công về cư trú trực tuyến bởi nhiều tiện ích.
Tiết kiệm được thời gian, chi phí đi lại cho công dân.
Tuy nhiên, vì đang trong giai đoạn mới nên vẫn chưa có nhiều người dân biết đến việc cung cấp dịch vụ công về cư trú trực tuyến nên số lượng người lựa chọn sử dụng dịch vụ còn hạn chế.
Chúng tôi là cũng tăng cường công tác tuyên truyền về cái dịch vụ mới, cổng thông tin điện tử về đăng ký quản lý cư trú.
Công an phường chúng tôi thì cũng đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát khu vực kết hợp với lại cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Làm tốt cái công tác tuyên truyền để nhân dân nắm bắt được cái chủ trương mới của Bộ Công an.
Việc cung cấp các dịch vụ công về cư trú trên cổng dịch vụ công quản lý cư trú thuộc hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nhằm nâng cao hiệu quả, hiệu lực quản lý dân cư, đẩy mạnh cải cách hành chính, đảm bảo liên thông, công khai, minh bạch.
Thông tin trong quá trình giải quyết các thủ tục hành chính, người dân, doanh nghiệp làm trung tâm phục vụ.
Rút ngắn thời gian giải quyết hồ sơ.
Giảm giấy tờ, giảm công sức và thời gian đi lại, tiết kiệm chi phí cho công dân, góp phần nâng cao nhận thức.
Trách nhiệm của đội ngũ cán bộ trong thực thi công vụ và các dịch vụ công trực tuyến để phục vụ người dân trên địa bàn thành phố.
Sáng nay, Công an tỉnh Thanh Hóa tổ chức lễ hội hiến máu tình nguyện năm 2022 với chủ đề.
Giọt hồng an ninh vì hạnh phúc nhân dân lần thứ hai.
Ngay sau lễ phát động, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thanh Hóa đã tham gia hiến hơn.

Mỗi giọt máu hồng của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Thanh Hóa là tấm lòng nghĩa cử cao đẹp.
Tinh thần trách nhiệm với xã hội, góp phần bổ sung và đáp ứng nhu cầu máu trong cấp cứu.
Điều trị tại các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh, nhất là trong giai đoạn dịch covid mười chín còn diễn biến phức tạp.
Với nghĩa cử cao đẹp, mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại.
Trong những năm qua, Công an tỉnh Thanh Hóa mà nòng cốt là lực lượng đoàn viên thanh niên và hội viên hội phụ nữ.
Đã luôn tích cực hưởng ứng các cuộc vận động hiến máu tình nguyện của trung ương và địa phương.
Đồng thời là một trong những đơn vị dẫn đầu của tỉnh trong các hoạt động hiến máu tình nguyện.
Với hàng nghìn đơn vị máu được hiến tặng.
Tại một số đơn vị công an trong tỉnh như công an huyện Mường Lát, Hà Trung, phòng cảnh sát cơ động.
Trại tạm giam đã thành lập câu lạc bộ Ngân hàng máu sống với hàng trăm cán bộ chiến sĩ tham gia. Sẵn.
Sàng hiến máu cứu người khi có yêu cầu.
Theo Bộ Ngoại giao, hiện đã hoàn thành 6 chuyến bay đưa gần 1.700 người Việt tại Ukraine về nước.
Đồng thời thu xếp cho hàng chục người khác về nước trên các chuyến bay thương mại.
Bảo đảm công khai minh bạch và thuận lợi tối đa cho người dân.
Đến nay, việc sơ tán đã cơ bản hoàn tất, đáp ứng hầu hết nguyện vọng về nước của người dân Việt Nam.
Một số người có quốc tịch hoặc mang giấy tờ.
Hợp lệ do Ukraine cấp đã chủ động lựa chọn hướng di chuyển riêng sang các quốc gia khác.
Hiện chỉ còn một số ít người Việt ở Ukraine vì các lý do cá nhân chưa có nguyện vọng sơ tán.
Sang nước lân cận hoặc chưa muốn về Việt Nam.